Ngày 15 tháng 12, ở ngoại ô thủ đô Paris của Pháp đã diễn ra đại hội lần thứ 15 Hội người Việt Nam tại Pháp.
Đại hội lần này đánh dấu sự chuyển giao thế hệ lãnh đạo mới, tạo động lực phát triển hội đoàn người Việt lớn nhất tại Pháp.
Có truyền thống và bề dày lịch sử suốt 100 năm qua.
Đại hội có ý nghĩa quan trọng trong đời sống cộng đồng người Việt tại Pháp.
Trong suốt chặng đường một thế kỷ qua, Hội người Việt Nam tại Pháp với tiền thân là nhóm người yêu nước An Nam.
Luôn gắn kết với lý tưởng vì đất nước, đồng hành cùng đất nước trong những thời khắc khó khăn của cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước và công cuộc xây dựng đất nước.
Trong thời gian tới, hội sẽ tập trung vào việc đẩy mạnh liên kết với các hội đoàn khác.
Điều chỉnh phương thức hoạt động để phù hợp với giai đoạn hiện nay.
Đồng thời hỗ trợ các tri hội địa phương chủ động hơn trong công tác cộng đồng và hồi hương về đất nước.
Đại hội đã bầu ra ban chấp hành mới gồm 16 thành viên và 9 thành viên ban cố vấn.